Nhằm nâng cao ý thức của cán bộ, công chức viên chức và nhân dân về phòng chống tham nhũng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tổ chức hội thi tìm hiểu pháp luật về phòng chống tham nhũng.
Và thực hành tiết kiệm chống lãng phí cấp tỉnh năm 2015.
Hội thi lần này nhằm nâng cao ý thức của cán bộ công chức viên chức và nhân dân về phòng chống tham nhũng.
Và thực hành tiết kiệm, chống lãng phí, kịp thời ngăn chặn đẩy lùi những hành vi tham nhũng.
Xây dựng cơ quan đơn vị trong sạch, vững mạnh, qua đó góp phần đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật trên địa bàn tỉnh.
Hội thi được tổ chức dưới hình thức sân khấu hóa và nội dung các phần thi sẽ tập trung vào các văn bản của Đảng và Nhà nước.
Liên quan đến công tác phòng chống tham nhũng và thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Luật phòng chống tham nhũng, luật thực hành tiết kiệm, chống lãng phí, Công ước của Liên Hợp Quốc về chống tham nhũng.
Trong cán bộ công chức viên chức và nhân dân những kiến thức phổ thông về xã hội, đạo đức và phong tục tập quán.